Chỉ trong thời gian ngắn, liên tiếp xảy ra các vụ ngộ độc thực phẩm tập thể.
Các vụ ngộ độc tập trung chủ yếu ở các tỉnh khu vực phía Nam như Khánh Hòa, Đồng Nai.
Thành phố Hồ Chí Minh với số lượng lên tới hàng trăm người.
Theo Bộ Y tế, quý 1 năm 2024, cả nước đã xảy ra 16 vụ ngộ độc thực phẩm khiến hơn 650 người bị ngộ độc.
Phải nhập viện cấp cứu, điều trị, trong đó có 3 người tử vong.
Có rất nhiều nguyên nhân gây nên ngộ độc thực phẩm, trong đó phải kể đến thực phẩm để trong tủ lạnh.
Rất nhiều người nghĩ rằng thực phẩm để trong tủ lạnh là an toàn, vì tủ lạnh có thể ức chế tốc độ sinh sản của vi khuẩn.
Nhưng thời gian lưu trữ thực phẩm quá dài cũng là nguy cơ gây mất an toàn và xuất hiện một số triệu chứng gọi là ngộ độc thực phẩm tủ lạnh.
Những thức ăn để qua đêm có lượng nitrit tăng đáng kể.
Về mặt dinh dưỡng, một số loại thức ăn không nên để qua đêm, đặc biệt là các loại rau vì qua một đêm.
Hàm lượng nitrit của chúng đã tăng khá cao.
Nguyên nhân là vì rau được bón phân nitơ, natri từ phân bón nitơ được hình thành trong quá trình tăng trưởng thực vật.
Hâm nóng hay các hình thức làm nóng khác không thể tiêu diệt hết các vi sinh vật và vi khuẩn.
Cũng như hàm lượng natri cứng đầu trong thức ăn.
Khi thức ăn thừa được bảo quản trong tủ lạnh, hàm lượng nitrit sẽ tích trữ dần.
Người lớn hấp thụ khoảng từ 0,2 đến 0,5 gram có thể gây ngộ độc.
Tiêu thụ lâu dài có thể dẫn đến ung thư thực quản, ung thư dạ dày, ung thư gan và ung thư đại trực tràng, cùng các bệnh khác. Trước hết là nói về các cái món ăn mà để đông đá thì chúng ta cũng nên là cắt từng cái miếng mà đủ theo cái bữa ăn của gia đình và chúng ta bao gói vào các cái túi mà chuyên biệt là các cái túi ni lông chưa gọi là được phép sử dụng cho bao bì của thực phẩm. Và tôi khuyên là từng cái món thực phẩm như vậy.
Thì bạn nên tốt nhất là bạn dùng cái băng giấy dính, bạn phải ghi cái ngày tháng bạn cất vào.
Như vậy thì ta cũng không quên.
Và khi chúng ta sờ đến thì chúng ta cái thực phẩm này chúng ta biết là tích trữ bao nhiêu ngày rồi, chúng ta lấy ra ăn.
Thế còn với những thực phẩm mà nấu chín rồi thì thường các gia đình cũng hay có thói quen là cất sau khi ăn còn thì cũng tiếc.
Và cũng cất trong ngăn mát tủ lạnh.
Thì tôi khuyên là chúng ta cũng phải xem xét thường xuyên những cái món ăn mà lâu.
chúng ta cũng không có thể dùng đến
Chúng ta bỏ đi đừng tiếc nữa.
Và ví dụ như thường chúng ta cũng chỉ để trong 1-2 ngày, và khi mà đem ăn lại thì chúng ta nhớ đun sôi kỹ.
Thường chúng tôi khuyên là đun sôi khoảng 7 đến 10 phút thì cái vấn đề phía trong miếng thực phẩm nó mới chín và nó không gây ngộ độc thực phẩm.
Về nguyên tắc thì chúng ta thấy rằng tất cả các thực phẩm tươi sống thì chúng ta phải để trong ngăn đá.
Và như tôi nói thì chúng ta phải chọn lựa cái cắt các cái số lượng thực phẩm nó vừa với cái kích cỡ.
Bữa ăn gia đình của chúng ta, chứ đừng có để ví dụ 1 kg thịt sống chúng ta lại khi cần thì chúng ta lại để ra để mà gọi là giảm cái đông đá đi.
Để chúng ta chế biến thì cái thời gian chúng ta để ngoài thì vi khuẩn nó lại xâm nhập vào.
Hoặc chúng ta cũng có thể chạy nó với sóng để chúng ta rã đông, nhưng mà chạy như vậy thì nó cũng bị biến chất cái thực phẩm mà chúng ta không ăn ngay.
Chúng ta lại cất đi thì nó cũng.
Khi bị ngộ độc thực phẩm cần thực.
Bổ sung ngay nước uống hoặc các loại chất lỏng giúp cơ thể không bị mất nước.
Bởi lẽ ngộ độc thức ăn thường bị nôn mửa, tiêu chảy và đau bụng sẽ khiến cơ thể mất nước.
Người bệnh cần uống từng ngụm nước nhỏ ngay khi có thể.
Bên cạnh đó, người bệnh cũng có thể sử dụng dung dịch bù nước đường uống, đặc biệt là với những đối tượng như trẻ nhỏ, người già và người có bệnh nền.
Ngoài ra, nước ép trái cây pha loãng, đồ uống thể thao và các loại nước canh, nước hầm thịt hoặc rau củ cũng có thể dùng để bổ sung chất lỏng cho người bị ngộ độc thực phẩm.
Cùng lắng nghe những lưu ý của Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Nguyễn Thị Lâm, nguyên Phó Viện trưởng Viện Dinh dưỡng Quốc gia về cách bù điện giải khi bị ngộ độc thực phẩm.
Tôi lưu ý các ông bố bà mẹ và các gia đình khi mà gia đình có người bị ngộ độc thực phẩm và cần bù nước về điện giải.
Thì chúng ta chú ý là hiện nay các cái gói ozone mà chế biến sẵn và có hướng dẫn rất đầy đủ ở trên nhãn mác ấy, thì khi chúng ta mua, ví dụ có những cái gói nó hướng dẫn là pha với 200 ml nước đun sôi để nguội, hoặc là có những gói mà lại pha nửa lít hoặc 1 lít, thì chúng ta phải đúng theo cái hướng dẫn chúng ta pha.
Và pha với nước nguội chứ các bạn cũng không nên pha với nước nóng, nước sôi thì nó làm cho mất cái điện giải đi và nó biến chất giảm.
Số lượng điện giải đi thì cũng không đúng cách.
Vâng, trong những trường hợp khẩn cấp mà mình cũng không kịp để đi mua gói Oresol ấy thì cũng rất đơn giản là chúng ta cũng có thể là pha nước muối và đường cho bệnh nhân uống.
Với tỷ lệ là thế này, ví dụ như là nửa thìa cà phê muối và 2 thìa cà phê đường chúng ta pha với 1 lít nước để nguội, như vậy là dung dịch nó cũng có muối đường cho bệnh nhân uống.
Thế hoặc là chúng ta có thời gian thì chúng ta có thể nấu cháo.
Ví dụ các bạn có thể cho là một nắm gạo và một nhúm muối.
Thế thì chúng ta cho khoảng 1 lít 2 lít 3 nước.
Các bạn ninh cháo nhừ thì lúc đấy chúng ta có thể là còn được một lít nước mà cho bệnh nhân uống.
Như vậy nó cũng có cái muối và đường trong đấy.
Và một số vùng quê thì có sẵn dừa, bà con cũng có thể dùng nước dừa để bù nước và điện giải cho bệnh nhân ạ.
Dạ vâng. Có rất nhiều cách thức đơn giản để giảm nguy cơ ngộ độc thực phẩm.
Tuy nhiên, tất cả các hành động này đều tuân thủ theo hai nguyên tắc: ngăn chặn để thực phẩm bị ô nhiễm và ngăn chặn vi khuẩn trong thực phẩm phát triển và tăng sinh.
Để thực hiện hai nguyên tắc này, mọi người có thể áp dụng qua các công đoạn trong chế biến thực phẩm tại nhà như sau.
Trong mua sắm thức ăn, cố gắng giữ thực phẩm có nguy cơ cao dễ bị ô nhiễm trong vùng nhiệt độ bảo quản thích hợp, nên lập kế hoạch trước và đánh số thứ tự các món cần mua.
Thực phẩm chế biến nóng và lạnh chỉ nên lấy vào giỏ hàng khi bạn chuẩn bị kết thúc chuyến đi mua sắm của mình.
Trong chuẩn bị thức ăn, rửa sạch tay dưới vòi nước chảy cùng xà phòng trước khi chuẩn bị thức ăn.
Không sử dụng cùng một thớt cho thực phẩm thô sẽ được sử dụng để nấu chín như thịt, hải sản và thực phẩm được phục vụ sống như rau, củ, quả, trái cây.
Điều này sẽ giúp giảm cơ hội nhiễm chéo giữa các nhóm thực phẩm.
Lưu ý rằng hầu hết các nhóm thực phẩm cần chế biến được nấu chín ở nhiệt độ ít nhất là 75 độ C. Kiểm tra nhiệt độ nấu bằng nhiệt kế.
Trong bảo quản thực phẩm, tách riêng thực phẩm thô chưa chế biến khỏi thực phẩm đã nấu chín.
Lưu trữ thực phẩm đã nấu chín ở ngăn trên tủ lạnh và lưu trữ thực phẩm thô ở phía dưới cùng.
Kiểm tra nhiệt độ tủ lạnh ngăn mát ở dưới 5 độ C và nhiệt độ tủ đông là dưới âm 15 độ C.
Luôn để thực phẩm chín nguội đến nhiệt độ phòng là khoảng 21 độ C trước khi bảo quản trong tủ lạnh.
Điều này ngăn nhiệt độ trong tủ lạnh tăng lên một cách đột ngột và cũng giảm nguy cơ phát triển vi khuẩn trong tất cả các thực phẩm lưu trữ trong tủ lạnh.
Che tất cả thực phẩm bằng nắp đậy, giấy thiếc hoặc bọc nhựa. Để phòng tránh.
Để phòng tránh nguy cơ ngộ độc thực phẩm thì chúng ta thấy rằng để mà an toàn thực phẩm, thực ra thì chúng ta thấy rằng.
Nó phải là một cái chuỗi an toàn thực phẩm từ trang trại đến bàn ăn.
Tức là chúng ta thấy rằng từ cây con giống cũng an toàn, và nhất là cái người canh tác thì chúng ta phải đảm bảo là.
Ví dụ sau.
Rau sạch, thịt sạch chẳng hạn, hay là hải sản sạch, chúng ta không dùng những cái chất bảo quản hoặc là những cái hóa chất mà không được phép sử dụng trong thực phẩm.
Hoặc có những cái gọi là hóa chất được phép sử dụng trong nông nghiệp thì chúng ta phải sử dụng đúng theo quy định.
Ví dụ sau khi chúng ta phun phải bao nhiêu ngày mới được thu hái thì chúng ta phải thực hiện nghiêm cái điều đấy.
Và trong chế biến thực phẩm cũng vậy, thì chúng ta thấy rằng.
Trong quy định cũng có những cái.
Gọi là chất mà giúp để bảo quản thực phẩm mà được quy định, nhưng mà chúng ta cũng phải sử dụng đúng cách.
Hai nữa là hiện nay thì ngoài thị trường cũng có những người chế biến thực phẩm sử dụng những hóa chất mà không được phép sử dụng trong chế biến thực phẩm.
Trong bảo quản thực phẩm thì rất là nguy hiểm, nó có thể gây ngộ độc thực phẩm ở những cái vấn đề này.
Và với gia đình thì chúng tôi khuyên là chúng ta cũng phải chọn thực phẩm tươi ngon, có nguồn gốc.
Và thường chúng ta thấy rằng khi mua về thì chúng ta cũng phải bỏ những cái phần không ăn được đi.
Và các bạn thấy rằng thường ví dụ chúng ta mua trong vòng 1-2 ngày chúng ta ăn là tốt nhất, được ăn thực phẩm tươi và cũng ít nguy cơ ngộ độc thực phẩm hơn.
Thế có những gia đình thì chúng ta rất là bận rộn thì chúng ta cũng chỉ mua thực phẩm trong vòng một tuần thôi để chúng ta lưu trữ.
Và chúng ta ăn.
Trong một tuần hết, đến cuối tuần chúng ta lại đi mua.
Và chúng ta cũng phải, gia đình thì chúng tôi khuyên là chúng ta cũng phải dọn dẹp cái tủ lạnh thường xuyên để mà bỏ những cái thực phẩm mà nó để quá hạn.
Hoặc là chúng ta để lâu rồi không lên ăn nữa thì nó có thể gây ngộ độc thực phẩm.
Và khi chế biến thì chúng ta cũng thấy rằng khi chế biến chúng ta cái môi trường bếp cũng phải sạch sẽ và đảm bảo là chế biến là như bếp một chiều. Hoặc với.
Thì chúng ta cũng phải có cái dao thớt riêng cho thực phẩm sống và chín và thực hiện là ăn ngay sau khi chế biến thì tốt hơn.